Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Lê Anh Thắng trú tại thành phố Đồng Hới, tàng trữ trái phép hơn 16.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành kiểm tra nhà của Hà Ngọc Tuân trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã phát hiện Lê Anh Thắng trú tại thành phố Đồng Hới đang có hành vi tàng trữ 16.181 viên nén dạng thuốc tân dược.
Bước đầu đấu tranh, Lê Anh Thắng khai nhận các viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, được đối tượng cất giấu để sử dụng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng và lập hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan.
Lợi dụng lúc hàng xóm đi vắng, đối tượng Nguyễn Văn Tình đã đột nhập để phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Công an huyện Như Thanh của tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tình ở xã Cán Khê, huyện Như Thanh.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tình khai nhận do nợ nần nên khi biết nhà hàng xóm có két đựng tiền đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Vào tối ngày 15 tháng 11, lợi dụng lúc gia đình ông này đi vắng, Tình đã đột nhập vào nhà phá két.
Và trộm cắp toàn bộ số tiền 30 triệu đồng rồi mang về nhà mình cất giấu.
Tòa nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã tuyên án chung thân đối với bị cáo Bùi Thị Mai Liên.
Nguyên trưởng phòng hành chính tư pháp, Sở Tư pháp Lâm Đồng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tuyên phạt các đồng phạm Bùi Hữu Quang Luận 18 năm tù, Chu Văn Sửa 18 năm tù và Trần Thị Quỳnh Lâm 10 năm tù.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 3 năm 2020, bị cáo Liên cùng với Luận.
Chu Văn Sửa và Trần Thị Quỳnh Lâm đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền trên 70 tỷ đồng.
Tại 6 vụ việc mà các bị hại tố giác.
Cụ thể, Liên đã nhận chuyển nhượng nhiều thửa đất có diện tích lớn của người dân trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Sau đó vẽ phân lô và nhờ các công ty môi giới bất động sản giao bán chuyển nhượng các lô đất trên để kiếm lời.
Các hợp đồng mua bán đất đều do Liên tự đặt ra và thực hiện thanh toán thành nhiều đợt.
Sau khi các thửa đất được tách thửa, Liên tiếp tục soạn thảo hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất để cho khách hàng ký tên vào hợp đồng.
Tất cả các hợp đồng này được công chứng tại văn phòng công chứng Đoàn Văn Lưu do Chu Văn Sửa làm công chứng viên.
Trần Thị Quỳnh Lâm là nhân viên công chứng.
Và khi đã nhận tiền cọc của người dân, bị cáo Liên không thực hiện cam kết chuyển nhượng mà đem các thửa đất đã tách thế chấp cho ngân hàng lấy tiền.
Ngoài tuyên án cho các bị cáo, hội đồng xét xử cũng tuyên án và yêu cầu các bị cáo phải trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Công an huyện Hoàng Hóa của tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ ba đối tượng Lê Khả Cường, Nguyễn Văn Nghĩa và Hoàng Ngọc Bắc cùng trú tại huyện Hoàng Hóa về hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an huyện Hoàng Hóa đã bắt quả tang đối tượng Lê Khả Cường đang vận chuyển 6 bánh pháo hoa do nước ngoài sản xuất, nghi là pháo hoa nổ với trọng lượng 8,5 kg.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Cường.
Lực lượng công an thu giữ thêm 7 hộp pháo hoa nổ với trọng lượng hơn 9,7 kg.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, lực lượng công an đã khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa và Hoàng Ngọc Bắc, thu giữ 25 hộp pháo hoa nổ loại 49 quả do nước ngoài sản xuất với trọng lượng gần 60 kg.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng trên khai nhận đã câu kết với nhau, sau đó lên mạng xã hội và tham gia vào nhóm Zalo Pháo Tết Uy Tín 2023 để đặt mua rồi vận chuyển về Hoàng Hóa bán kiếm lời.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 10 người bị thương, ngày 20 tháng 11 thì thông tin từ Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tuân sinh năm 1985, trú tại thôn Liễu Ngạn, xã Hoàng Vân, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.

Kết quả điều tra xác định vụ tai nạn giao thông xảy ra do Quách Đình Trọng trú tại thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh điều khiển xe khách chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội, không chú ý quan sát, chạy với tốc độ không đúng quy định, đâm vào phần đuôi bên trái xe ô tô đầu kéo, kéo theo sơ mi rơ móc 98R 01397 trên xe chở xi măng do Nguyễn Văn Tuân điều khiển bị hỏng máy, đang dừng đỗ cùng chiều phía trước, không bật đèn cảnh báo nguy hiểm, không đặt biển cảnh báo nguy hiểm phía trước, phía sau.
Ô tô. Ngày 1 tháng 11, Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố và tạm giam đối với Quách Đình Trọng.
Ngày 16 tháng 11, Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Tuân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý các đối tượng theo quy định. Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng.
Tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Dương Quang Mẫn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, từ năm 2018 đến tháng 9 năm 2021, Dương Quang Mẫn là chuyên viên bộ phận tín dụng.
Tại một ngân hàng phường 14 quận Tân Bình và được phân công giải quyết hồ sơ cấp tín dụng của một nạn nhân là khách gửi tiền.
Lợi dụng vị trí nhiệm vụ của mình, Mẫn tự lập và dạy chữ ký chữ viết họ tên nạn nhân trên giấy nhận nợ với nội dung.
Đề nghị giải ngân số tiền 5 tỷ đồng vào tài khoản bạn của Mẫn.
Sau đó Mẫn giả chữ ký, chữ viết họ tên của người gửi và người nhận trên các tài liệu tín dụng bổ sung.
Bằng thủ đoạn nêu trên, chuyên viên ngân hàng này đã chiếm đoạt số tiền 5 tỷ đồng để trả các khoản nợ cá nhân.
Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Còn trong ngày 17 tháng 11, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt được băng nhóm.
Cưỡng đoạt tài sản của nhiều doanh nghiệp vận tải cung cấp vật tư xây dựng trên địa bàn.
Nhóm này đã nhiều lần làm luật chiếm đoạt của các doanh nghiệp gần nửa tỷ đồng.
Các đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Kim Thu, Nguyễn Thị Kim Tuyến, Nguyễn Văn Anh, Nguyễn Hoài Phúc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức thu thập được.
Hành vi của các đối tượng dùng vật ngăn cản và lời nói đe dọa nhằm gây áp lực cho các doanh nghiệp.
Để đòi tiền cho các xe và công trình xây dựng với tổng số tiền bị chiếm đoạt là 458 triệu đồng.
Có dấu hiệu tội phạm cưỡng đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Kim Thu có hành vi hủy hoại chiếc điện thoại của anh Trương Tuấn Thanh.
Có giá trị hơn 13 triệu đồng nên có dấu hiệu tội phạm hủy hoại tài sản.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước liên tiếp xảy ra các vụ cướp tài sản, giết người cướp tài sản.
Nạn nhân là những người chạy xe ôm đã gây ra tâm lý hoang mang trong dư luận.
Tại tỉnh Bến Tre đã xảy ra một số vụ cướp tương tự.
Do đó, việc nhận biết đặc điểm của các loại tội phạm này là điều rất quan trọng.
Theo đánh giá của cơ quan chức năng, thủ đoạn của các đối tượng cướp tài sản.
Nhắm vào những người hành nghề chạy xe ôm chở khách, rất manh động và liều lĩnh.
Bọn chúng chủ yếu thường lợi dụng đêm tối, chấp nhận trả cước phí cao nhằm dẫn dụ bị hại.
Trên đường đi, bọn chúng thường xuyên thay đổi lộ trình so với quãng đường đã thỏa thuận ban đầu.
Và đi đến những tuyến đường vắng vẻ, ít người qua lại.
Khi nhận thấy có điều kiện thuận lợi, bọn chúng dùng hung khí bất ngờ tấn công nạn nhân.
Từ phía sau để cướp tài sản. Chính điều này làm cho khả năng chống trả của bị hại gần như là không thể.
Trường hợp bị cướp của ông Vương Văn Long, ngụ xã Quế Thành, huyện Châu Thành là một lời cảnh báo.
Qua quá trình khẩn trương, tích cực điều tra, Công an huyện Giồng Trôm đã làm rõ được thủ phạm trong vụ án trên.
Đó là Nguyễn Hữu Khánh, sinh năm 1994, ngụ xã Long Định, huyện Bình Đại.
Tên này khai nhận do bản thân thiếu nợ nhiều người nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Chiếc xe mô tô cướp được của nạn nhân, Khánh chạy đến thành phố Hồ Chí Minh cầm được 8,5 triệu đồng rồi tiêu xài hết.
Sự manh động, liều lĩnh của tội phạm này còn thể hiện ở.
Ở chỗ không chỉ lợi dụng đêm tối mà ngay cả ban ngày chúng cũng dám gây án.
Anh Trần Chí Thảo, ngụ tỉnh Đồng Tháp, tài xế xe mô tô công nghệ cũng vừa trở thành nạn nhân của bọn chúng.
Trưa ngày 9 tháng 10 năm 2023, anh Thảo được một nam thanh niên thuê chở từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bến Tre với tiền công hậu hĩnh.
Điểm đến là khu vực vòng xoay Tân Thành thuộc xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Nghĩ được trả giá cao, địa điểm lại rõ ràng, đông người nên anh Thảo đồng ý.
Tuy nhiên, khi cả hai đến khu vực cầu Rạch Miễu, đoạn qua xã Tân Thạnh, huyện Châu Thành.
Người này yêu cầu anh chạy xe vào đường dẫn hai bên cầu, rồi bất ngờ dùng dây sạc điện thoại từ phía sau siết cổ anh Thảo, làm anh té ngã.
Đối tượng cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động cùng số tiền trên 10 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre.
Nhanh chóng vào cuộc tiến hành xác minh, điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, kết quả đến chiều ngày 10 tháng 10 năm 2023, đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Cùng các đơn vị liên quan đã điều tra làm rõ, bắt được thủ phạm gây án, đó là Trần Minh Chương.
Khi tên này đang lẫn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Qua hai vụ cướp trên, cho thấy các loại tội phạm nói chung, tội phạm cướp tài sản tài xế chạy xe ôm nói riêng.
Hoạt động rất manh động và liều lĩnh. Bọn chúng không trừ một thủ đoạn nào, kể cả sẵn sàng tước đi mạng sống.
Của nạn nhân để đạt được mục đích. Phần lớn các đối tượng này có đặc điểm chung là nghiện ma túy, game, nợ tiền bạc.
Đối với người hành nghề lái xe ôm, taxi thì không đón khách ở nơi vắng vẻ, ít người qua lại.
Khi có khách đi xe thì cần chú ý quan sát khách về đặc điểm như quần áo, đầu tóc, đặc điểm hình xăm trên người.
Những đối tượng có mục đích cướp tài sản như là cướp xe ôm, taxi thì thường yêu cầu lái xe chở đi nhiều địa điểm.
Có những biểu hiện là không bình thường như là yêu cầu dừng lại để đi vệ.
Giám sát, xử lý quyết liệt của các cấp chính quyền thì rất có thể những công trình vi phạm này vẫn ngang nhiên tồn tại.